Riêng khu vực Quảng Ninh do nằm sát với biển lại nhận được nguồn ẩm mạnh nhất từ gió đông nam.
Vì thế một số nơi lượng mưa lớn hơn 70 mm.
Nhưng theo nhận định của các chuyên gia, mực nước vẫn còn khá cao.
Đến sáng mai, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái sẽ xuống mức 31 m ở mức báo động 2.
Tại Phú Thọ ở mức 17,7 m trên mức báo động 1 0,2 m.
Về tình hình nhiệt độ, do mưa không kéo dài liên tục cả ngày.
Mà tập trung chính về chiều muộn, kéo dài cho đến hết đêm.
Nên nhiệt độ trưa chiều mai có xu hướng nhích nhẹ hơn ngày hôm nay.
Phổ biến ở ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Riêng khu vực Hà Nội có thể cao trên 32 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, hoàn lưu của bão số 2 hầu như là hết hẳn.
Vì vậy mà thời tiết tại Trung Bộ, Tây Nguyên và cả Nam Bộ được dự báo sẽ có xu hướng chuyển tốt dần lên.
Những cơn mưa sẽ lùi dần về chiều tối với lượng cũng không còn mạnh mẽ như những ngày vừa qua nữa.
Trong khi đó ban ngày mưa giảm, trời chuyển nắng nhẹ.
Với nhiệt độ duy trì ở ngưỡng vừa phải, khoảng từ 30 đến 33 độ cho cả ba khu vực.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực vùng Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông mạnh, gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông nam cấp 4, cấp 5.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ phổ biến từ 28 đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 4, nhiệt độ phổ biến từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.